Tra, truy vết, xét nghiệm diện rộng. Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cũng cho rằng tình hình dịch bệnh ở tỉnh này vẫn còn rất phức tạp.
Đến nay, số ca nhiễm chưa có dấu hiệu dừng lại, nhất là các ổ dịch mới bùng phát tại các huyện An Phú, Phú Tân, Chợ Mới và thị xã Tân Châu.
Một số địa phương ở miền Tây đưa ra quy định mới về việc kiểm soát người ra vào địa phương nhưng vẫn mỗi nơi một kiểu.
Đến sáng ngày 16 tháng 10, một số địa phương như An Giang, Cà Mau, Vĩnh Long đã có các quy định mới về việc kiểm soát người ra vào địa phương.
An Giang vẫn yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Trần Anh Thư vừa ký công văn quy định tạm thời về quản lý người dân đi đến các tỉnh thành đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Theo đó, khi ra vào An Giang, người điều khiển phương tiện và người đi cùng phải đảm bảo cam kết và đáp ứng các yêu cầu bao gồm.
Có đơn đăng ký di chuyển gửi cơ quan có thẩm quyền được quy định.
Trong đó, nêu rõ là người điều trị khỏi covid mười chín dưới 180 ngày, có giấy chứng nhận xuất viện sau điều trị.
Hoặc đã tiêm đủ liều vaccine, tiêm một mũi ít nhất 14 ngày sau tiêm hay chưa tiêm.
Giấy xét nghiệm âm tính bằng test nhanh có giá trị trong vòng 24 giờ hoặc PCR trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Nêu cụ thể phương tiện di chuyển. Chủ tịch ubnd các huyện, thị xã, thành phố có trách nhiệm tiếp nhận đơn đăng ký.
Xem xét và có văn bản chấp thuận hỗ trợ, tạo điều kiện cho công dân đang tạm trú, cư trú các doanh nghiệp ngoài khu vực công nghiệp.
Cán bộ, công chức, viên chức, người lao động thuộc thẩm quyền quản lý của địa phương được di chuyển ra khỏi tỉnh, kể cả quay trở lại địa phương.
Trưởng ban quản lý khu kinh tế tỉnh An Giang tiếp nhận đơn đăng ký di chuyển xem xét và có văn bản chấp thuận hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho các công dân tổ chức hoạt động trong các khu chức năng kinh tế cửa khẩu và khu công nghiệp được di chuyển ra khỏi tỉnh.
Thủ trưởng sở, ban, ngành cấp tỉnh xem xét và có văn bản cho phép di chuyển ra ngoài tỉnh.
Đối với các tổ chức cá nhân đến An Giang với mục đích công tác, làm việc, học tập, đầu tư kinh doanh.
Phải xuất trình thư mời, kế hoạch công tác, chương trình làm việc tại tỉnh hoặc văn bản chấp thuận của ubnd tỉnh, thành phố nơi đi cho phép đến An Giang.
Các tổ chức cá nhân đến làm việc tại An Giang phải có trách nhiệm tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch trong suốt thời gian ở lại tỉnh.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong cơ quan nhà nước và công dân đang làm việc tại An Giang.
Đi ra ngoài tỉnh với mục đích công vụ.
Kinh doanh, học tập, điều trị bệnh, trở về gia đình, các công việc đột xuất khác và quay trở về tỉnh sau khi hoàn tất công việc.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Người đến Vĩnh Long phải cách ly theo quy định của tỉnh.
Ngày 15 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Long Lữ Quang Ngòi ký quyết định về việc áp dụng các biện pháp hành chính.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long theo các cấp độ nguy cơ.
Tuy nhiên, Vĩnh Long vẫn duy trì các chốt kiểm soát của tỉnh, huyện, xã giáp với các tỉnh lân cận.
Và giáp địa bàn nguy cơ cao, nguy cơ rất cao.
Công an tỉnh sẽ chủ trì phối hợp với các cơ sở, ngành, địa phương có liên quan để điều chỉnh vị trí các chốt phù hợp.
Không gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất kinh doanh và đi lại, sinh hoạt của người dân.
Người dân Vĩnh Long ra khỏi tỉnh và trở về tỉnh.
Người dân từ tỉnh ngoài đến Vĩnh Long, ngoài các yêu cầu theo quy định của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Thì phải thực hiện cách ly theo quy định phù hợp với điều kiện tình hình thực tế của tỉnh.
Đối với những người tham gia thực hiện các công trình, dự án đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Các nhà đầu tư muốn đến làm việc, đầu tư tại Vĩnh Long phải đảm bảo các điều kiện như.
Tiêm đủ liều vaccine phòng chống covid mười chín theo quy định.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 bằng phương pháp rt pcr còn hiệu lực.
Khai báo với chính quyền địa phương trước khi đến Vĩnh Long.
Bố trí ở và làm việc tại địa điểm có phương án phòng chống dịch theo quy định.
Thủ trưởng các đơn vị, doanh nghiệp chịu trách nhiệm tự kiểm tra, giám sát và chịu trách nhiệm trước chính quyền địa phương.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long nêu rõ.
Người tiêm một mũi vaccine vào Cà Mau phải cách ly 21 ngày.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau Lâm Văn Bi vừa ký quyết định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Theo quyết định này, Cà Mau có 108 chốt kiểm soát người từ ngoài tỉnh vào, 7 chốt tỉnh và 101 chốt huyện.
Tất cả người về hoặc đến Cà Mau phải được kiểm soát, phân luồng riêng cho từng nhóm đối tượng để triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó, người tiêm đủ hai mũi vaccine có giấy chứng nhận hoặc xác nhận trên phần mềm pc covid.
Hoặc người đã khỏi covid mười chín có giấy xác nhận khỏi bệnh hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng.
Sau khi khai báo y tế đầy đủ, cụ thể tại chốt, trạm kiểm soát được phép tự di chuyển đến nơi cư trú hoặc nơi làm việc để theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Tuy nhiên, các trường hợp này cũng phải xuất trình được kết quả xét nghiệm PCR âm tính còn hạn trong 72 giờ.
Hoặc có kết quả test nhanh mẫu đơn âm tính tại chốt, trạm kiểm soát cửa ngõ vào Cà Mau.
Trong thời gian theo dõi sức khỏe phải tự thực hiện xét nghiệm PCR hoặc test nhanh hai lần.
Tự chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người chưa tiêm hoặc tiêm một mũi vaccine có kết quả xét nghiệm âm tính còn hạn trong 72 giờ khi vào Cà Mau.
Sẽ được đưa vào các khu cách ly tạm thời để kiểm tra, sàng lọc.
Sắp xếp đưa về các địa phương để cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện trong 21 ngày.
Đồng thời phải test nhanh mẫu đơn định kỳ 3 ngày một lần hoặc xét nghiệm PCR 7 ngày một lần. Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, số ca mắc mới trong ngày 15 tháng 10 trên địa bàn tỉnh là 271 trường hợp, với 11 trường hợp phát hiện qua sàng lọc tại cộng.
đồng thời phải test nhanh mẫu đơn định kỳ ba ngày một lần
Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng nhận định chùm ca bệnh ở xã Tài Văn, huyện Trần Đề là ổ dịch phức tạp nhất.
Qua test sàng lọc đến nay phát hiện khoảng 1.000 ca nhiễm có liên quan đến ổ dịch này và đã lây lan đến 7 địa phương trong tỉnh.
Hiện nay, số ca nhiễm mới liên quan đến chùm ca bệnh này vẫn tiếp tục gia tăng.
Các địa phương có ca nhiễm liên quan đang tiếp tục điều tra, truy vết, xét nghiệm diện rộng.
Để nhanh chóng kiểm soát được dịch bệnh, hiện nay tỉnh Sóc Trăng tiếp tục mở rộng các khu cách ly, nâng cao năng lực y tế, nhất là năng lực lấy mẫu, truy vết, xét nghiệm, điều trị, triển khai mô hình trạm y tế lưu động ứng phó với diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Ngoài ra, tỉnh đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân, đặc biệt là đối tượng nguy cơ cao.
Tính đến nay, Sóc Trăng đã triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín 4 đợt, với tổng số người được tiêm là trên 447.300 liều.
Riêng đợt 4, Bộ Y tế phân bổ cho tỉnh Sóc Trăng 500.000 liều vaccine và đã phân bổ cho các địa phương tổ chức tiêm từ ngày 11 tháng 10.
Tỉnh dự kiến sẽ hoàn thành kế hoạch tiêm đợt 4 trong ngày 17 tháng 10.
Tại xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, ông Ngô Quốc Dũng, Phó Bí thư Đảng ủy xã cho biết.
Thực hiện kế hoạch tiêm vaccine cho công dân trên địa bàn toàn tỉnh Sóc Trăng cũng như là huyện Mỹ Xuyên.
Xã Đại Tâm đã tổ chức tiêm vaccine cho bà con 900 liều.
Việc tổ chức tiêm đảm bảo đúng 5K theo quy định của Bộ Y tế.
Để đảm bảo điều trị cho bệnh nhân covid mười chín, tỉnh Sóc Trăng đang triển khai thêm 3 khu điều trị f.
Tại Trung tâm Văn hóa Hồ Nước Ngọt 600 giường, Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên tỉnh 250 giường và thị xã Vĩnh Châu 150 giường.
Trong những ngày qua, tỉnh cũng nhận được sự hỗ trợ y tế từ trường Đại học Y.
Cần Thơ với 107 cán bộ, sinh viên tiêm vaccine.
Quân khu 9 hỗ trợ 10 bác sĩ, 100 điều dưỡng.
Trường Cao đẳng Cộng đồng tỉnh Sóc Trăng hỗ trợ 87 cán bộ, sinh viên.
Ngoài ra, tỉnh nhận được hỗ trợ về vật tư y tế của nhiều tổ chức cá nhân.
Trong đó tập đoàn Phương Trang hỗ trợ 300 máy tạo oxy, 10 máy thở HFNC, 5.000 test nhanh, 300 máy đo nồng độ oxy máu.